Câu kết với các đối tượng buôn bán ma túy từ Lào, vận chuyển ma túy vào địa bàn trong tỉnh để tiêu thụ. Bốn đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị phát hiện bắt giữ nhờ sự phối hợp của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Nam, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vùng 2 và Công an huyện Núi Thành, thu giữ 4 gói ma túy đá và nhiều vũ khí nóng. Các đối tượng bị bắt giữ vào lúc 15 giờ 30 phút chiều qua 26 tháng 4 gồm Trần Công Lý, Huỳnh Thị Diệp, Nguyễn Sơn và Trần Quốc Vương cùng trú tại huyện Núi Thành.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 4 gói ma túy đá trọng lượng 9,11 gram, một súng tự chế, một mã tấu, nhiều dao kiếm các loại, 25 triệu đồng tiền mặt, một điện thoại di động và nhiều dụng cụ khác có liên quan đến việc sử dụng ma túy đá.
Được biết, đây là điểm mua bán trái phép chất ma túy đã tồn tại nhiều năm nay. Các đối tượng sẵn sàng sử dụng hung khí để chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Tại Quảng Trị, Công an huyện Hải Lăng vừa khám phá nhanh vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Chiều ngày 9 tháng 4, Công an huyện Hải Lăng nhận được đơn tố giác tội phạm của chị Phạm Thị Kiều Như, trú tại Cam Thành, Cam Lộ.
Trong đơn nêu rõ việc chị và một người bạn là Trần Thị Huyền giao.
Mua điện thoại Oppo của một nam thanh niên qua mạng xã hội Facebook.
Sau khi đến địa điểm hẹn tại thôn Mỹ Chánh, xã Hải Chánh thì bị hai thanh niên lạ đánh đập khống chế và cướp đi 3 điện thoại di động, một dây chuyền vàng.
Xác định đây là vụ án mang tính chất nghiêm trọng, Công an huyện Hải Lăng đã huy động các lực lượng tiến hành các hoạt động điều tra.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, chân dung đối tượng đã dần lộ rõ.
Cơ quan điều tra đã tiến hành triệu tập đối tượng Hồ Nhất Huế, trú tại xã Hải Chánh, huyện Hải Lăng để đấu tranh.
Tại cơ quan công an, Huế khai nhận tham gia vai trò giúp sức sau khi bị Phạm Văn Hải rủ thực hiện hành vi phạm tội nói trên.
Tuy nhiên sau khi gây án, Phạm Văn Hải đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đối tượng thì đã lẩn trốn.
Không biết cái đối tượng nó ở đâu, tuy nhiên đã xác định được danh tính.
Nhưng mà đối tượng này là thường bỏ nhà đi, là không rõ đi đâu.
Cho nên lực lượng trinh sát cũng rất là khó khăn.
Đã tỏa đi khắp các địa bàn trong và ngoài tỉnh đó, để mà xác minh cái tung tích của đối tượng.
Qua công tác nghiệp vụ, phối hợp với công an các huyện giáp danh thuộc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đối tượng Phạm Văn Hải đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Khi đang lẩn trốn tại một nhà trọ ở huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau khi đón về sau nhà.
Em hai người cũng thực hiện hành vi là đánh đập, đánh hai bé đó rồi cướp một sợi dây chuyền.
Cướp sợi dây chuyền rồi và giật túi xách.
Khi giật túi xách và cướp sợi dây chuyền chạy.
Hai đứa bỏ chạy và vì quá mệt và có người dân phát hiện nên.
Đã vứt lại túi xách và sợi dây chuyền khi rớt.
Sau đó khi Huế là ra Đô Phước.
Còn em là 3 ngày sau là bị bắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hải Lăng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Phạm Văn Hải về tội cướp giật tài sản.
Qua vụ án này cho thấy thủ đoạn để cướp giật tài sản không mới.
Bởi vậy người dân cần hết sức nâng cao tinh thần cảnh giác để tránh các thiệt hại có thể xảy ra.
Chỉ vì mâu thuẫn mà người chồng đã dùng xăng để thiêu sống vợ của mình.
Vụ án xảy ra tại Hưng Yên và cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố.
Do mâu thuẫn giữa hai vợ chồng nên từ tháng 8 năm 2015.
Chị Nguyễn Thị Thắm là vợ của Nguyễn Đình Tuân đã mang hai con về nhà bố mẹ đẻ để ở.
Ngày 21 tháng 4, Tuân đến nhà ông Nguyễn Văn Lực là bố đẻ của chị Thắm đón vợ con về.
Lo sợ không cho đón nên Tuân đã mang theo hai chai xăng với mục đích đe dọa sẽ đốt nhà ông Lực.
Nếu chị Thắm và hai con không về.
Tuy nhiên khi thấy chị Thắm từ trong nhà đi ra, Tuân đã cầm một chai xăng đổ xuống sân.
Chai còn lại đổ lên người chị Thắm và châm lửa đốt rồi nhanh chóng lấy xe máy tẩu thoát.
Thấy con gái bị cháy, ông Lực đã dùng quần áo để dập lửa, sau đó đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Khoảng 21 giờ cùng ngày, đối tượng Nguyễn Đình Tuân đã đến công an huyện Phù Cừ đầu thú.
Một đối tượng có hành vi dùng điện thoại quay lén hàng loạt nữ sinh viên tắm.
Rồi dùng tài khoản Facebook gửi clip nhạy cảm đến các nạn nhân để tống tiền.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ phối hợp với công an tỉnh Hậu Giang bắt khẩn cấp.
Đối tượng bị bắt giữ là Dương Hồ Vũ, sinh năm 1997, quê An Giang.
Khám xét trên người đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ một thẻ ATM, một thẻ sinh viên và ba điện thoại di động.
Trong đó có một điện thoại iPhone 4 chứa khoảng 40 đoạn video clip nữ sinh đang tắm.
Tại cơ quan công an, Vũ khai nhận trong khoảng thời gian tham gia khóa học giáo dục quốc phòng do trường tổ chức.
Tại khu Hòa An, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Vũ đã lén đặt điện thoại vào trong phòng tắm của các sinh viên nữ này để ghi lại hình.
Sau đó nhắn tin bằng điện thoại hoặc qua mạng xã hội như Facebook, Zalo cho các bị hại.
Và yêu cầu chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng cho Vũ.
Nếu không, Vũ sẽ phát tán và tung những đoạn video clip đó lên mạng.
Đối tượng Vũ khai nhận đã thực hiện ghi hình thành công với 17 nữ sinh viên đang tắm.
Với mỗi video clip như thế, đối tượng Vũ yêu cầu các nữ sinh viên chuyển cho mình từ 1.500.000 đồng đến 6 triệu đồng.
Trong khi giả danh công an để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lê Văn Huynh sinh năm 1950, chú xã An Thuận, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang.
Bước đầu làm việc, Huynh khai nhận qua người quen giới thiệu biết chị Nguyễn Thị Hoàng Yến.
Đang cần người giúp chị thắng kiện trong vụ tranh chấp dân sự giữa chị và một công ty khác.
Y đã tìm cách làm quen với chị và tự xưng mình là đại tá công an chuẩn bị lên thiếu tướng.
Làm việc ở Sở Tình báo Trung ương.
Huỳnh hứa sẽ giúp chị Yến thắng kiện trong vụ tranh chấp trên.
Đồng thời yêu cầu chị Yến đưa tiền để nhờ người trợ giúp.
Tin lời, chị Yến đã đưa tiền cho Lê Văn Huynh 15 triệu đồng.
Đến ngày 26 tháng 4, khi Huynh vừa nhận tiếp của chị Yến 15 triệu đồng.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thông tin về việc bắt giữ và khởi tố các đối tượng đánh bạc tại Bắc Ninh và Bến Tre.
Sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 7 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Trước đó ngày 24 tháng 4, tại cửa hàng internet của chị Lê Thị Điệp.
Ở xã Nghĩa Đạo, huyện Thuận Thành, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Năm đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức đánh ba cây.
Tăng vật thu giữ hơn 20 triệu đồng và các tăng vật liên quan.
Ngoài chủ quán Lê Thị Điệp và 5 đối tượng bị bắt quả tang.
Một đối tượng khác cùng tham gia đánh bạc nhưng bỏ về trước đó cũng bị.
Cũng sẽ giảm xuống, cao nhất chỉ còn dao động là từ 29 đến 31 độ.
Đến những ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5, mưa sẽ bắt đầu giảm nhanh dần.
Trời khô ráo và nền nhiệt độ cũng tăng, thuận lợi hơn cho lưu thông.
Cũng như là các hoạt động ngoài trời của người dân trong dịp nghỉ lễ này.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế, từ đêm nay sang đến ngày mai.
Khi giải mây rông từ phía Bắc đẩy dịch xuống và mang đến những cơn mưa rào và dông.
Nắng nóng tại đây sẽ chấm dứt hoàn toàn.
Mưa tập trung trên toàn khu vực trong 2 ngày tới, sau đó sẽ giảm dần.
Và bà con nơi đây cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm trong cơn dông.
Để bảo vệ tính mạng và tài sản.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mưa xảy ra không nhiều.
Trời sẽ chỉ còn mây và đôi lúc có mưa rào nhẹ ở các tỉnh phía bắc khu vực.
Nên nhiệt độ giảm.
Thời tiết sẽ dễ chịu hơn so với những ngày trước đó.
Nhiệt độ ngày đêm giao động là từ 23 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên vẫn tiếp tục có nắng nhiều.
Nhiệt độ trưa chiều tăng cao vào khoảng là từ 33 đến 35 độ, có nơi sẽ còn cao hơn.
Đến thời điểm chiều tối và đêm, nhiều khả năng sẽ xảy ra mưa rông rải rác.
Khiến cho nền nhiệt có thể dịu nhẹ hơn đôi chút.
Từ những ngày cuối tuần trở đi, những cơn mưa rông về chiều tối bắt đầu giảm dần.
Do vậy mà tình trạng thiếu nước sản xuất và sinh hoạt vẫn tiếp tục diễn ra tương đối gay gắt.
Và ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân trong khu vực này.
Các tỉnh Nam Bộ từ 3 đến 5 ngày sắp tới, thời tiết vẫn chưa có biến động nhiều.
Nắng nóng ở miền Đông vẫn tiếp tục duy trì với nhiệt độ đạt mức là từ 34 đến 37 độ.
Độ ẩm lúc trưa chiều và đầu giờ chiều xuống thấp, chỉ khoảng là từ.

Do vậy mà người dân cần đề phòng và có biện pháp.